Đặc biệt hơn nữa, kết quả test nhanh trên con dao chứa máu người.
Hàng loạt các nghi vấn đặt ra cho các điều tra viên. Với sự hy vọng và hồi hộp để cái đích kết thúc chuyên án có thể đang đến gần.
Với nhiều điểm nghi vấn như vậy, ban chuyên án cũng đã quyết định triệu tập Sùng Văn Chứ tiến hành đấu tranh, bởi nếu Chứ thực sự là hung thủ gây ra cái chết cho chị Sung Thị Xua.
Chỉ cần chậm trễ, hắn có thể sẽ có rất nhiều cơ hội để tẩu thoát.
Đây là một cái điểm nghi vấn rất là cao.
Khi mà chúng tôi sau khoảng 10 ngày thì chúng tôi gặp được đối tượng này lại trở về Việt Nam.
Thì chúng tôi chặn và triệu tập đối tượng đưa về trụ sở.
Để điều tra làm rõ.
Thì đối tượng lại không.
Do đối tượng cũng rất sợ.
Là sợ vì đối tượng hôm đấy lại vận chuyển một số cái lượng quả anh túc từ bên Lào về Việt Nam.
Đối tượng sợ và bỏ chạy thì chúng tôi truy đuổi và triệu tập về được.
Chân dung về thủ phạm.

Không khai nhận bất cứ hành vi phạm tội nào liên quan đến vụ án.
Quyết tâm đưa kẻ thù ác ra ánh sáng bằng tất cả nỗ lực, tâm huyết và sự mưu trí, dũng cảm.
Và tất cả gần như là cứ hy vọng về đối tượng này để kết thúc được cái vụ án. Chúng tôi thường gọi đó là cái niềm tin nội tâm của người trinh sát, xác định chính là hắn rồi, không phải ai khác nữa. Trước khi triệu tập Sương Văn Cứ thì đối tượng Sương Văn Cứ có một số biểu hiện.

Sau khi xảy ra vụ án thì đối tượng Chứ không có mặt, vắng mặt tại địa phương.
Và đặc biệt nữa là quá trình điều tra về đối tượng Sùng Văn Chứ thì xác định đối tượng Sùng Văn Chứ đã bán con dao mà đối tượng Chứ mang theo mình ở bên nước bạn Lào.
Từ các cái hiểm nghi như trên, bọn tôi đặt rất cao nghi vấn là đối tượng gây án chính là Sùng Văn Chứ.
Đấu tranh với Sùng Văn Chứ, các điều tra viên có nhiệm vụ làm rõ những điểm nghi vấn.
Đó là thời điểm trưa ngày 3 tháng 3 năm 2019, Chứ đã đi đâu làm gì? Tại sao lại có mặt gần khu vực xảy ra vụ án?
Trong suốt 2 ngày làm việc đối với đối tượng, các điều tra viên đã không bỏ sót bất cứ chi tiết nghi vấn nào.
Quyết tâm không bỏ lọt tội phạm, nhưng cũng phải rất cẩn thận, chắc chắn trong mọi nhận định được đưa ra.
Sử dụng thời gian, Chứ khai trong ngày 3 tháng 3 năm 2019 có đi vào trong rừng sử dụng ma túy. Sau đó đi dọc ven bờ suối tìm củi khô để đem về bán cho những người trồng phong lan. Buổi trưa Chứ đã về nhà bố đẻ để nấu mì tôm ăn. Lời khai của Chứ ngay lập
đó là thời điểm trưa ngày ba tháng ba năm hai nghìn mười chín chứ đã đi đâu làm gì tại sao lại có mặt gần khu vực xảy ra vụ án

Đó là chi tiết con dao. Tại sao Chứ lại vội vàng bán con dao ngay sau khi vụ án xảy ra?
Máu trên con dao có phải là máu của nạn nhân hay không.
Nếu đúng là máu của nạn nhân thì đây chính là một trong những tài liệu chứng cứ quan trọng để xác định chứ có liên quan trực tiếp đến vụ án.
Đối với ban chuyên án cũng như lực lượng tham gia phá án của hai phòng cảnh sát hình sự.
Và kỹ thuật hình sự. Có thể nói, thời gian chờ đợi kết quả giám định mẫu máu trên con dao của Sùng Văn Chứ là những giây phút chờ đợi căng thẳng và hồi hộp nhất.
Lúc 4 giờ sáng, đồng chí Tuấn là trưởng phòng PC09 của Công an tỉnh Thanh Hóa thông báo kết luận giám định là trên máu ở trên dao của Sung Văn Chứ không phải là máu của nạn nhân.
Cái bản rộng của con dao.
Nó lại là hẹp hơn cái bản rộng của vết thương.
Chính vì cái việc mà giữa lưỡi dao và cái vết thương nó không phù hợp về hung khí thì chúng tôi đánh giá cái đối tượng này không phải là đối tượng gây án.
Tổ công tác đang hỏi rất là hăng say.
Khi mà nghe cái thông tin như vậy thì chúng tôi cũng rất là buồn và cảm xúc nó vô cùng, nó bị thất vọng, nó hụt hẫng.
Và thực sự là nó bị suy sụp.
Và chúng tôi thấy là bao nhiêu tia hy vọng, bao nhiêu con người đã trông cậy vào một cái tia hy vọng như vậy.
Và cứ nghĩ như là nó là thủ phạm đến gần 100% rồi.
Và tất cả mọi nguồn hy vọng dồn vào đó.
Nhưng khi nghe như vậy thì chúng tôi cũng kiểm tra lại một số thông tin nữa.
Thì đối tượng đúng là có cái chứng cứ ngoại phạm.
Và chúng tôi báo cáo đề xuất với giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra và ban chuyên án là loại đối tượng này ra khỏi diện nghi vấn.
Đây thực sự là một đòn.
Tâm lý nặng nề đối với những cán bộ, chiến sĩ trong chuyên án.
Khi đã dốc toàn lực, đặt niềm tin có thể nhanh chóng phá án, tìm được thủ phạm, trả lại công bằng cho nạn nhân.
Nếu không phải Sùng Văn Chứ thì có thể là ai?
Giữa địa bàn miền núi hoang vu, hẻo lánh, ít người qua lại.
Với hàng trăm đối tượng nghiện và rất nhiều đường mòn lối mở xuyên từ bên này sang bên kia biên giới.
Hai nước Việt Lào.
Để tìm được câu trả lời cho bài toán này thật không dễ dàng.
Tất cả mọi cái như vậy thì lại phải làm lại từ đầu.
Đi bằng từ con số 0, làm lại hết từ nhận định này lại phải quay sang nhận định khác.
Thông thường thì các cái vụ trọng án mà xảy ra thì trong vòng một tuần đầu.
Nếu mà không làm được nhanh, không lần theo dấu vết nhanh thì nó mất hết cái thời gian tính.
Ngay cả việc xác minh các cái điều kiện để cho mình xác minh cũng rất là khó khăn.
Khi mà mọi cái tâm huyết, mọi cái say sưa về chỗ Sung Văn Chứ đã bị dập tắt.
Thì chúng tôi bắt đầu một số lác đác có vài trinh sát đã tỏ ra những cái nó hơi thất vọng, những cái buồn.
Và tôi cũng là người cũng cảm nhận là tôi không thể giấu được cái cảm xúc buồn trong cái con người mình.
Nhưng mà với cái nhiệm vụ là phải chủ trì và phải cố gắng quyết tâm bằng được.
Và nhiệm vụ của cấp trên giao, chúng tôi đã động viên và vực dậy tinh thần anh em.
Để anh em làm lại từ đầu và tiến hành xoay sang các cái hướng điều tra khác.
Các cán bộ chiến sĩ được giao nhiệm vụ quay trở lại vạch xuất phát ban đầu.
Phân tích, nhận định từ những manh mối, dấu vết thu thập được tại hiện trường.
Trong đó đặc biệt chú ý đến chi tiết chiếc điếu cày xuất hiện tại lán của nạn nhân.
Đây là loại điếu cày tự chế.

Được làm từ thân cây vầu tươi, thân màu xanh, chưa có vết ố vàng, còn rất mới.
Một cái bát nước có bên trong, chứng tỏ đối tượng đã có thời gian ngồi trong lán để hút thuốc.
Như vậy, khả năng đối tượng là người quen biết với nạn nhân.
Thứ hai, về hiện trường, đây là khu vực hoang vu vắng vẻ, rất ít người qua lại.
Đặc biệt nếu là người lạ thì không thể tự đi đến khu này.
Đối tượng thông thạo địa bàn như vậy chắc chắn phải là người trong vùng.
Kết hợp với sự phân tích trên, đối tượng là người trong vùng, nhiều khả năng quen biết với nạn nhân.
Để có thể gây nên án mạng, chắc chắn phải có mâu thuẫn thủ tức từ trước.
Ban chuyên án đã quyết định, mặc dù vẫn triển khai song song hai hướng điều tra.
Là giết người cướp tài sản và giết người do mâu thuẫn thủ tức cá.
Nhân. Nhưng tập trung quyết liệt hơn vào hướng điều tra thứ hai.
Điều tra viên lại không quản ngày đêm ra soát lại danh sách những đối tượng hiểm nghi.
Để lần tìm manh mối khoanh vùng, đồng thời tiếp tục dựng lại toàn bộ mối quan hệ trong cuộc sống của nạn nhân.
Tìm mọi cách để khai thác những chi tiết nhỏ nhặt nhất xung quanh cuộc sống của chị Sùng Thị Xua. Đến ngày thứ 10, một tia hy vọng lóe lên. Khi mũi trinh sát về nạn nhân đã thu thập.

Chỉ vì mâu thuẫn rất nhỏ trong cuộc sống.
Cộng với bản tính nóng này.
Thiếu kiểm chế.
Sung Văn Cơ đã gây ra cái chết cho nạn nhân.
Tâm lý lo âu, hoang mang.
Sau cái chết của nạn nhân.
Những giọt nước mắt của người thân.
Và những tháng ngày trong trại giam.
Sẽ là hình phạt thích đáng cho tội ác của hắn.
Sau đúng 15 ngày kể từ khi nhận được tin báo.
Về vụ việc.
Ban chuyên án cùng toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Được giao nhiệm vụ.
Đã không quản ngày đêm vượt qua khó khăn.
Về điều kiện vật chất, về đặc thù địa bàn.
Để kiên trì phá án.
Có thể nói, chiến công này.
Là kết quả vô cùng xứng đáng.
Cho nỗ lực quyết tâm của lực lượng cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thanh Hóa.
Khi họ đã đi đến đích cuối cùng.
Của vụ án và tìm ra được kẻ thù ác.
Trả lại công bằng cho nạn nhân.
Phải đặt chân lên núi Pó Chính.
Lên bản Chim, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Tận mắt chứng kiến hiện trường hoang vu.
Tận mắt nhìn thấy những đường mòn lối mở.
Xuyên từ bên này sang bên kia biên giới.
Mới thấu hiểu hết được.
Những khó khăn vất vả mà cán bộ chiến sĩ.
Tham gia chuyên án đã trải qua.
Trong 15 ngày nằm rừng phá án.
Trong 15 ngày ấy.
Họ đã trải qua nhiều cung bậc cảm xúc.
Hy vọng rồi hụt hẫng.
Lại kiên trì thực hiện nhiệm vụ.
Thắp lên những tia hy vọng mới.
Để rồi cuối cùng vỡ òa trong niềm vui.
Khi chuyên án được hoàn thành xuất sắc.
Đây có lẽ sẽ là một trong những kỷ niệm.
Rất khó quên trong cuộc đời làm nghề.
Của các cán bộ chiến sĩ.
Chương trình Hành trình phá án tuần này.
Cũng xin được kết thúc tại đây.